Công an thành phố Sóc Trăng phối hợp với phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa bắt giữ đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt sau hơn 20 năm lẫn trốn.
Đối tượng là Nguyễn Huy Cường, sinh năm 1967, trú tại Hàm Mỹ, Hàm Thuận Nam, Bình Thuận.
Về tội trộm, cướp tài sản công dân, tàng trữ sử dụng vũ khí trái phép và trốn khỏi nơi giam giữ.
đối tượng nguyễn huy cường bị bắt theo quyết định truy nã số bốn ngày mười bảy tháng tám năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Của trại tạm giam công an tỉnh Bình Thuận.
Trong thời gian lẫn trốn, Cường đã nhiều lần thay đổi họ tên và chỗ ở để trốn tránh cơ quan công an.
Tại thời điểm bị bắt vào ngày 10 tháng 7, Cường đang tạm trú tại khóm 3 phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Lấy tên giả là Nguyễn Hùng, tên thường gọi là Bảy và hành nghề sửa máy dầu.
Trước cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Huy Cường thừa nhận bị bắt giữ là đúng người đúng tội.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Thuận thụ lý theo quy định của pháp luật.